Tiếp đại sứ Malaysia tại Việt Nam bà Dato Sarifa Mustafa vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc mừng đại sứ có khởi đầu tốt đẹp nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đánh giá cao đóng góp của bà vào thành công của chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Malaysia năm 2019.
Thủ tướng cho rằng hai bên cần tiếp tục thúc đẩy các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Bày tỏ mong muốn đón Thủ tướng Malaysia nhân dịp các hội nghị cấp cao ASEAN tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị đại sứ tiếp tục quan tâm, thúc đẩy việc đơn giản hóa thủ tục tiếp nhận.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho lao động Việt Nam làm việc sinh sống hợp pháp tại Malaysia.
Về phần mình, Đại sứ Malaysia cảm ơn chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Nhà đầu tư Malaysia làm ăn tại Việt Nam.
Đại sứ mong muốn hai bên thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực công nghệ thực phẩm.
Bà nhất trí cần gia tăng kim ngạch thương mại hai chiều vì hai nước còn tiềm năng rất lớn.